Thôn Giang Bằng, xã Sùng Đô, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái nằm ở độ cao gần 1.700 mét so với mực nước biển.
Nơi đây có những cây chè san tuyết cổ thụ hàng trăm năm tuổi với sản phẩm chè chất lượng, thơm ngon không thua kém gì so với chè san tuyết ở Suối Giàng.
Với giá trị văn hóa lịch sử và giá trị kinh tế cao, huyện Văn Chấn đang đặc biệt quan tâm phát triển các diện tích chè san tuyết.
Diện tích hơn 1 hectare chè san tuyết cổ thụ có tuổi đời từ 200 đến 300 năm này là nguồn thu nhập chính của bốn thế hệ gia đình ông Giàng A Trang, dân tộc Mông, thôn Giàng Pằng, xã Sùng Đô.
Mỗi năm, ba vụ chè gia đình ông thu về gần 2 tấn chè búp tươi với giá bán bình quân từ 20.000 đồng một kg chè búp tươi đã mang lại nguồn thu nhập 30 triệu đồng.
Chè thường xuyên là chăm sóc cho mang lợi ích cho bà con.
Mà về gia đình, về mỗi năm là thu từ 2 đến 3 vụ thì mang về làm kinh tế cho gia đình và mua máy cày này, máy xắc này, vân vân, máy tuốt lúa này.
Tôi là cũng là chăm sóc về rau này, rau cộng này, rau bên thôn quên này, chăm sóc cho nó không trâu, con trâu con bò là phá phá hủy cho gia đình.
mỗi năm ba vụ trẻ gia đình ông thu về gần hai tấn trẻ búp tươi với giá bán bình quân từ hai mươi đồng một kg trẻ búp tươi đã mang lại nguồn thu nhập ba mươi triệu đồng một kg trẻ búp tươi